Quý vị đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, trong ngày hôm nay, vùng hội tụ gió trên mực 1.500 đến 5.000 m yếu đi, khối không khí lạnh thì cũng yếu dần.
Nên miền Bắc mưa chỉ còn xảy ra trong khoảng thời gian từ nay đến trước 10 giờ sáng.
Sau 10 giờ sáng miền Bắc mưa giảm và đến chiều thì chuyển tạnh giáo.
Nền nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay ở khu vực phía Đông Bắc Bộ sẽ tăng nhẹ lên ngưỡng 28 ba mươi một độ.
Khu vực phía Tây Bắc Bộ nhiệt độ nhỉnh hơn ở mức từ 30 đến 33 độ.
Chiều tối và tối nay ở khu vực phía Tây Bắc Bộ, các tỉnh Điện Biên, Sơn La, Hòa Bình cũng như là cả thủ đô Hà Nội.
Có khả năng sẽ lặp lại những cơn mưa rông như chiều tối và đêm qua.
Trong mưa rông cần phải đề phòng trở lại với hiện tượng tố lốc, mưa đá và gió giật mạnh.
Khối không khí mát đã yếu đi nhưng nhờ có sự xuất hiện của khối khí mát này mà vùng thấp nóng phía Tây.
Bị kìm lại, không phát triển.
Lúc này ở khu vực Thanh Hóa, Nghệ An cũng như Hà Tĩnh đang khá là mát mẻ dễ chịu, với mức nhiệt hiện tại chỉ trong khoảng 24 hai 26 độ.
Trong ngày hôm nay, khu vực Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế, buổi sáng sẽ có mây nhiều.
Trưa vào chiều nắng sẽ xuất hiện ở khu vực từ Hà Tĩnh xuống đến Thừa Thiên Huế.
Nền nhiệt cao nhất trong ngày sẽ tăng lên ngưỡng 32 ba mươi năm độ.
Khu vực các tỉnh thành phố từ Đà Nẵng đến Bình Thuận hôm nay vẫn có nắng nóng nhưng mức nhiệt cũng không cao.
Giao động trong khoảng từ 34 cho đến 37 độ.
Chiều và tối nay ở khu vực phía tây của các tỉnh Thanh Hóa đến Hà Tĩnh.
Khu vực phía tây của Quảng Trị, Quảng Nam và Đà Nẵng có khả năng xuất hiện mưa rào và rông.
Mưa rông về chiều ở miền Trung cũng tiềm ẩn nhiều rủi ro về lốc xét, mưa đá và gió giật mạnh.
Khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ, ban ngày thời tiết chủ đạo vẫn là nắng nóng mạnh.
Ở Tây Nguyên, nhiệt độ trưa chiều nay phổ biến từ 33 đến 36 độ.
Khu vực Nam Bộ nhiệt độ cao hơn.
Giao động từ 35 đến 38 độ.
Riêng một số nơi thuộc miền Đông Nam Bộ, nhiệt độ sẽ vượt ngưỡng 38 độ.
Trên biển, ở khu vực Vịnh Bắc Bộ trong ngày hôm nay vẫn có mưa rào và rông ở mức giải rác.
Trong mưa rông cần đề phòng với hiện tượng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh.
Khu vực phía bắc của Biển Đông, trong đó có huyện đảo Hoàng Sa, ít mưa.
Gió nam đến đông nam cấp 4, cấp 5.
Trong khi ở khu vực phía nam của Biển Đông, vùng biển huyện đảo Trường Sa, gió yếu, biển lặng.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.